Thủ tướng yêu cầu địa phương đã dừng thực hiện chỉ thị 16, vận động người dân ở lại, nếu ai muốn về quê thì lập danh sách, tổ chức đưa đón đến tận nơi.
Trong công điện gửi đến các địa phương ngày 7 tháng 10, Thủ tướng đánh giá những ngày qua, số người dân có nhu cầu về quê cùng một thời điểm quá lớn, sự phối hợp giữa các nơi chưa chủ động nhịp nhàng, tại các chốt kiểm soát có tình trạng ùn ứ, nhiều người dân đã phải rất vất vả.
Với những người đã ra tới chốt kiểm soát cửa ngõ của tỉnh thành để về quê, địa phương phải phân nhóm thực hiện biện pháp an toàn phòng dịch, liên hệ với tỉnh thành nơi đến và tổ chức đưa dân đi.
Những người không có phương tiện, người già, phụ nữ có thai, trẻ em phải được bố trí phương tiện đưa đón.
Các tỉnh thành nếu phát hiện người dân di chuyển từ vùng dịch về quê, đi qua địa phương của mình thì chủ động hỗ trợ, đưa người dân di chuyển an toàn, không để lây lan dịch bệnh, bố trí xe chở những người không có phương tiện, nơi đến có trách nhiệm đón, nhận, bàn giao, thực hiện biện pháp an toàn về phòng dịch.
Bộ Y tế ưu tiên phân bổ vaccine cho các tỉnh thành có nhiều người dân từ vùng dịch trở về, hỗ trợ sinh phẩm, xét nghiệm, hỗ trợ để địa phương sẵn sàng thích ứng nếu có F0.
Từ đầu tháng 10, hàng chục nghìn lao động từ địa phương, từ các tỉnh Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đã đổ về các địa phương.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có khoảng 3,5 triệu người ở các tỉnh trong địa phương cả nước làm việc tại 4 tỉnh thành nói trên, trong đó có 2,1 triệu người muốn về quê.
Ngày 6 tháng 10, Bộ Y tế đã hướng dẫn các địa phương cách ly người về từ Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Người đã tiêm đủ liều vaccine có thẻ xanh trên sổ khám sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng.
F0 khỏi bệnh trong 6 tháng được thực hiện theo dõi cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm một lần.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng được cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm lần thứ hai vào ngày thứ nhất và thứ bảy từ khi về địa phương.
Người chưa tiêm vaccine khi về quê phải cách ly 14 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Xét nghiệm 3 lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và là thứ.